Kính chào quý vị và các bạn.
Do chịu ảnh hưởng của khối không khí mát kết hợp với hội tụ gió trên mực 1.500 m.
Nên tại Bắc Bộ sẽ có mưa rào và rông rải rác.
Cục bộ có mưa vừa mưa to kèm tố lốc và gió giật mạnh.
Do có mưa nên nền nhiệt trên khu vực không cao, giao động từ 22 đến 32 độ.
Lui xuống Trung Bộ, từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Trong chiều tối nay có mưa rào và rông rải rác.
Trong mưa rông cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh nguy hiểm.
Sang đến ngày mai có mưa vài nơi.
Ngày nắng nóng với nhiệt độ trưa chiều 34 ba mươi bảy độ, có nơi trên 37 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận cũng có nắng nóng diện rộng.
Với mức nhiệt 33 ba mươi sáu độ, có nơi trên 36 độ, tập trung tại phía bắc của khu vực.
Về chiều tối, tại đây cũng có mưa rào và rông rải rác.
Cục bộ có thể tiềm ẩn tố lốc và gió giật mạnh.
Lui xuống khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ.
Đới gió Tây Nam bắt đầu hoạt động kết hợp với rãnh áp thấp xích đạo.
Nên mưa rông sẽ xuất hiện đều hơn.
Cục bộ có mưa to với thời gian mưa tập trung nhiều về chiều tối.
Nên người dân cần hết sức đề phòng với khả năng ngập úng khu vực trũng thấp.
Mưa nhiều hơn cũng giúp cho nền nhiệt giảm dần.
Tại Tây Nguyên, ngày đêm giao động từ 20 đến 33 độ, còn Nam Bộ là 24 đến 34 độ.
Đến với Biển Đông, tại quần đảo Hoàng Sa có mưa rào và dông rải rác.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh cấp 6, cấp 7.
Tầm nhìn xa giảm xuống.
4 đến 10 km trong mưa, gió đông cấp 4, nhiệt độ từ 26 đến 33 độ.
Còn tại quần đảo Trường Sa có mưa rào và rông vài nơi, tầm nhìn xa trên 10 km.
Gió nhẹ, nhiệt độ từ 28 đến 34 độ.
Khu vực Hà Nội có mây, ngày nắng, tối và đêm có mưa rào rải rác và có nơi có rông.
Gió đông đến đông nam cấp 2, cấp 3, nhiệt độ ngày đêm giao động trong khoảng từ 24 đến.